Trong thời gian gần đây, một số diện tích cây keo của lâm trường huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn đã bị chết không rõ nguyên nhân.
Và đặc biệt là trong thời gian gần đây thì diện tích cây chết đã tăng lên nhanh chóng khiến cho người dân lo lắng.
Qua giả soát, diện tích keo bị chết héo vào khoảng 88 hectare.
Một số diện tích chết trắng lâm trường Chợ Mới đã được trồng thay thế bằng cây khác.
Đối với những diện tích chết giải rác hiện vẫn chưa có biện pháp xử lý.
Theo xác định ban đầu, cây chết là do một loại nấm gây bệnh trên cây.
Đơn vị này cũng khuyến cáo những nơi đã nhiễm bệnh nên chuyển đổi sang cây khác.
Tuy nhiên, để rõ ràng vẫn phải chờ kết quả giám định, sau đó sẽ có những biện pháp phòng trừ phù hợp.